Xe đã chuyển quyền sở hữu qua nhiều người nhưng thiếu hoặc không có giấy tờ chuyển quyền sở hữu thì thông tư 24 của Bộ Công an có quy định tại điều 31 về giải quyết đăng ký sang tên.
Đối với xe đã chuyển quyền sở hữu qua nhiều tổ chức cá nhân, cũng ghi chú mở thêm là tại khoản 3 điều 26 của thông tư 58 trước kia thì cũng có quy định là xe đã chuyển quyền sở hữu qua nhiều người nhưng thiếu hoặc không có giấy tờ chuyển quyền sở hữu được giải quyết đăng ký sang tên theo quy định tại điều 19 thông tư 58 cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Tại điều 19, thông tư 58 cũng nêu rõ.
Thủ tục, hồ sơ sang tên.
Người đang sử dụng xe đến cơ quan quản lý hồ sơ đăng ký xe để làm thủ tục sang tên, xuất trình giấy tờ theo quy định, ghi rõ quá trình mua bán, giao nhận xe hợp pháp, cam kết về nguồn gốc xuất xứ của xe. Nộp giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe, giấy tờ chuyển quyền sở hữu xe của người đứng tên trong giấy chứng nhận đăng ký xe và giấy tờ chuyển quyền sở hữu xe của người bán cuối cùng nếu có.
Như vậy, tại Điều 31 Thông tư 24 vẫn áp dụng quy định như Thông tư 58.
Thực ra không phải.
Cái thông tư mới ban hành thì là nó làm thay đổi cái cách thức mua bán xe, buộc các chủ xe mua bán phải sang tên đổi chủ vân vân, mà trước giờ các quy định pháp luật đều có quy định về việc khi anh mua bán tài sản, cụ thể trong trường hợp này là động sản là xe máy, xe hơi, thì đều phải sang tên đổi chủ theo quy định pháp luật. Luật dân sự cũng quy định, các thông tư, các văn bản dưới luật đều có quy định như thế. Chỉ vì là chúng ta không kiểm tra giám sát, chúng ta không làm rõ.
Bộ phận người dân cái ý thức pháp luật họ chưa cao thì họ không thực hiện theo đúng quy định pháp luật thôi, chứ không phải là từ ngày có cái thông tư này thì bắt đầu chúng ta mới thay đổi, bắt đầu chúng ta mới làm.
Ở góc độ nghiên cứu luật, nhiều chuyên gia cũng đồng tình với các quy định có trong thông tư 24. Đây là những nghiên cứu, cải tiến và bước đi tất yếu trước các điều kiện phát triển kinh tế, xã hội của đất nước.
Thông tư 24 này và cùng với một số thông tư khác ban hành gần đây đã có những thay đổi đáng chú ý.
Phù hợp với thực tiễn đối với công tác quản lý nhà nước trong thời kỳ đổi mới, xã hội đi lên.
Ngoài ra, vấn đề bảo hiểm đối với các phương tiện chính chủ cũng rất đáng quan tâm.
Chỉ có những chủ xe thực sự mới được quyền yêu cầu công ty bảo hiểm bồi thường và trong trường hợp này, bảo hiểm không thể từ chối trách nhiệm.
Sau khi thông tư 24 có hiệu lực, nó cũng sẽ góp phần thay đổi tư duy, nhận thức và trách nhiệm của người dân đối với việc mua bán và sang tên ô tô cũng như xe máy của họ.